Chiều qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bà Lê Thị Hoài Lan, nguyên trưởng bộ môn quản lý giáo dục, ông Đặng Minh Thư, nguyên phó phòng đào tạo, ông Dương Minh Hiếu, nguyên phó phòng khảo thí bảo đảm chất lượng.
Tháng 6 vừa qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai và ông Phan Văn Thanh.
Nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch trường Đại học Đồng Nai để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Đồng Nai theo dõi chỉ đạo. Quá trình điều tra xác định các bị can trên đã có những vi phạm nghiêm trọng trong công tác.
Liên quan đến vụ án làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức phát hiện vào ngày 24 tháng 5 năm 2022 tại trường Đại học An Giang.
Chiều ngày 26 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố 4 bị can Nguyễn Thanh Tú, Phạm Hồng Thái, Phan Ngọc Tiên và Trần Ngọc Phương Thi cùng về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lực lượng công an xác định Tú, Thái, Tiên và Thi.
Đã thu nhận thông tin của hàng trăm sinh viên trường Đại học An Giang có nhu cầu làm giả chứng chỉ để gửi cho Phan Văn Đức nhờ đối tượng khác làm giả.
Trong đó Thi đã thu nhận thông tin khoảng của 44 sinh viên có nhu cầu làm giả chứng chỉ, rồi gửi thông tin cho Lê Đăng Khoa để Khoa gửi cho Đức nhờ người làm giả.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Đức và Lê Đăng Khoa cùng về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ khoảng 40, khoảng 60 văn bằng, chứng chỉ giả là tăng vật của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên thông báo những ai liên quan đến vụ án trên thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên.
Địa chỉ tại số 12 đường Trần Nguyên Đán, khóm Đông Hưng, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, hoặc điều tra viên Lê Trọng Công, số điện thoại 0982 856 620 để làm việc và giao nộp các văn bằng chứng chỉ giả đã mua.
Thưa quý vị, lừa đảo trên không gian mạng ngày càng đa dạng với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Mới đây thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đã nhận được thông tin phản ánh của người dân về việc có trường hợp giả mạo là giáo viên chủ nhiệm yêu cầu phụ huynh chuyển nộp tiền thu bảo hiểm y tế của học sinh qua tài khoản cá nhân.
Sau đây xin mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi.
lợi dụng của bảo hiểm y tế của học sinh là tài khoản cá nhân

Đã giả mạo, sử dụng tài khoản Zalo lập tên của giáo viên, trực tiếp nhắn tin cho phụ huynh học sinh, yêu cầu chuyển tiền bảo hiểm y tế qua tài khoản ngân hàng của cá nhân.
Khi nhận được thông báo, nhiều phụ huynh đã nhẹ dạ cả tin, chuyển tiền cho đối tượng.
Nhìn thấy những cái tin nhắn cũng như là những cái ảnh đăng tải trong cái thời gian trước nó rất là phù hợp đối với chính là giáo viên chủ nhiệm của con em mình.
Thì cái việc nhắn tin này nó sẽ có thể sẽ tạo được cái lòng tin đối với các bậc phụ huynh.
Khi mà giáo viên chủ nhiệm nhắn cái tin để yêu cầu đóng phí bảo hiểm y tế, theo thông thường đầu năm thì hay có cái khoản phí này.
Thì nhiều phụ huynh rất là tin tưởng rằng đó chính là cái nghĩa vụ của mình phải thực hiện.
Hơn nữa là để mà gọi điện cho giáo viên chủ nhiệm xác nhận xem có đúng phải cái khoản phí mấy trăm nghìn này để mà đóng là bảo hiểm y tế đúng hay không.
Thì rất nhiều phụ huynh lại ngại cái vấn đề là hỏi lại giáo viên chủ nhiệm.
Và chính vì nắm bắt được cái tâm lý này mà các đối tượng đã thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước thực trạng nêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến nghị phụ huynh học sinh đề cao cảnh giác.
Phụ huynh nên cập nhật chính xác số điện thoại của giáo viên chủ nhiệm và số tài khoản nhận tiền đóng bảo hiểm y tế của nhà trường nơi học sinh theo học.
Chỉ thực hiện chuyển tiền vào số tài khoản của nhà trường khi có thông báo chính thức từ giáo viên chủ nhiệm.
Khi thực hiện thao tác chuyển tiền, phụ huynh nên kiểm tra kỹ một lần nữa số tài khoản sẽ chuyển xem có trùng khớp với thông báo của giáo viên hay không.
Phương thức thủ đoạn lừa đảo này thì cũng đã rất nhiều người đã sập bẫy, đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Và dưới góc độ pháp lý thì mọi hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản đều là hành vi vi phạm pháp luật, là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bởi vậy là nếu các đối tượng thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt số tiền từ 2 triệu đồng trở lên.
Thì đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội, các đối tượng sẽ bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thế còn nếu mà sử dụng các cái phương tiện, phương thức ở trên mạng internet để chiếm đoạt tài sản.
Thì cũng có thể bị xử lý về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông và phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 290 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Ít khi mà người ta có thể nhắn tin đến từng phụ huynh về cái vấn đề là đóng cái phí bảo hiểm y tế đó.
Và khi mà đã nhận được những cái thông tin như vậy thì cần phải xác minh bằng cách là nếu như mà có thể được.
Thì tốt nhất là gọi trực tiếp cho giáo viên chủ nhiệm.
Để xác nhận lại các thông tin đó.
Cũng tránh những cái trường hợp là vì vấn đề ngại với giáo viên trong vấn đề xác minh này để mà từ đó không gọi điện.
Vì bản thân các giáo viên chủ nhiệm hiện nay họ cũng rất là hiểu được là tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hiện nay là rất là nhiều.
Cho nên là cái việc xác minh lại cái vấn đề này là hoàn toàn bình thường, không có gì phải ngại cả.
Và cần hơn nữa, nếu có thể thì có thể gọi điện đến số hotline của nhà trường để mà kiểm tra những cái thông tin về việc là đóng bảo hiểm y tế.
Các cái khoản mục mà mình cần phải đóng.
Thẻ bảo hiểm y tế của học sinh sinh viên đa số có thời hạn sử dụng đến hết năm 2023 nên công tác thu bảo hiểm y tế chưa triển khai trên diện rộng.
Vì thế, phụ huynh và mỗi người dân nên đề cao cảnh giác trước thông tin giả mạo, tránh bị lừa đảo.
Nếu phát hiện các trường hợp nghi ngờ, phụ huynh cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ngày 25 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham.
Nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Bình Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Công Kính, sinh năm 1983, ngụ huyện Hàm Thuận Nam về hành vi buôn lậu.
Đồng thời, tổ chức khám xét nơi làm việc của đối tượng nhằm thu giữ các tài liệu có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Căn cứ vào kết quả điều tra, công ty Cao Thành Phát tại huyện Hàm Thuận Nam do Nguyễn Công Kính làm chủ sở hữu.
Điều hành và chịu trách nhiệm.
Trên lĩnh vực buôn bán nông lâm sản, chủ yếu là nhập hạt điều thô từ các nước châu Phi để sản xuất hạt điều rồi đem đi xuất khẩu.
Hoạt động nhập khẩu diễn ra từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 11 năm 2017 và hoạt động xuất khẩu từ tháng 8 năm 2014 đến tháng 7 năm 2017.
Được đăng ký, mở tờ khai hải quan nhập khẩu xuất khẩu tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Bình Thuận thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Nai.
Đến tháng 1 năm 2022, Cục Hải quan tỉnh Đồng Nai ban hành quyết định.
Kiểm tra sau thông quan tại công ty này thì phát hiện chênh lệch tồn kho thực tế ít hơn so với khai báo hải quan là gần 620 tấn hạt điều thô.
Qua đấu tranh, Nguyễn Công Kính khai nhận đã tự ý bán cho ba doanh nghiệp và một cá nhân trong nước.
Việc Kính nhập hạt điều thô, không tiến hành sản xuất để xuất khẩu mà tự ý chuyển bán tiêu thụ nội địa không đúng các quy trình.
Thủ tục giám sát của hải quan, quy định quản lý thuế đối với hàng hóa nhập khẩu đã vi phạm các quy định của pháp luật.
Đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Ngày 25 tháng 10, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu chở khoảng 80.000 lít dầu đeo.
Không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa cùng 4 thuyền viên của tàu về thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Quá trình làm nhiệm vụ tuần tra trên khu vực biển cách Côn Đảo khoảng 120 hải lý về phía đông.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu.
TG 90297 TS có dấu hiệu vi phạm nên đã tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này, trên tàu có 4 thuyền viên, thuyền trưởng là ông Nguyễn Văn Bường, sinh năm 1972, quê Tiền Giang.
Theo lời khai ban đầu của ông Bường, thì tàu đang vận chuyển khoảng 80.000 lít dầu đeo.
Nhưng không xuất trình được chứng tự chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Cục Quản lý Thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức thực hiện tiêu hủy hơn 11.000 sản phẩm hàng hóa là quần áo.
Bộ cáp sạc điện thoại giả mạo nhãn hiệu của các thương hiệu nổi tiếng, mỹ phẩm và gần 8.500 bánh trung thu nhập lậu.
Tại nhà máy công ty cổ phần môi trường Việt Úc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đội quản lý thị trường số 12, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp các đơn vị chức năng.
Tiến hành tiêu hủy hàng hóa thuộc 13 quyết định xử phạt vi phạm hành chính do Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường.
Và đội trưởng đội quản lý thị trường số 12 ban hành.
Hàng hóa tiêu hủy gồm hơn 11.000 đơn vị sản phẩm là quần áo, bộ cáp sạc điện thoại giả mạo nhãn hiệu Louis Vuitton.
Apple, mỹ phẩm, thuốc lá điện tử, thực phẩm nhập lậu, tổng trị giá gần 300 triệu đồng và gần 8.500 bánh trung thu.
Bánh trứng chảy không rõ nguồn gốc xuất xứ. Đây là tang vật của các vụ việc kiểm tra cao điểm Tết Trung thu năm 2023 trên địa bàn quận 12.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng là xay nhuyễn, hủy hình dạng ban đầu hoặc đốt hủy trực tiếp trong lò đốt ở nhiệt độ cao.